Sáng nay, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An Nguyễn Văn Định cho biết.
Trong chiến dịch xét nghiệm cộng đồng dân cư tại thành phố Vinh qua test nhanh.
Đã phát hiện 8 trường hợp hai lần dương tính với SARS cov hai.
Ngay sau đó, Nghệ An tiến hành xét nghiệm PCR.
Kết quả cho thấy cả 8 trường hợp đều âm tính.
Chiến dịch xét nghiệm cộng đồng dân cư được ngành y tế Nghệ An thực hiện.
Từ 22 h ngày 19 tháng 6 đến 5 h ngày 20 tháng 6.
Sở Y tế Nghệ An cũng thành lập 9 đoàn kiểm tra.
Hỗ trợ công tác lấy mẫu test nhanh covid mười chín.
Đích thân Bí thư và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Vinh, giám đốc.
Và các phó giám đốc Sở Y tế trực tiếp có mặt.
Tại một số điểm test nhanh để kiểm tra chỉ đạo chiến dịch.
Để thực hiện chiến dịch này, trước đó Ủy ban nhân dân thành phố Vinh.
Và các xã phường trên địa bàn thành phố đã thông báo.
Cho người dân đăng ký test nhanh covid mười chín.
Sau 31 ngày tạm ổn, chiều ngày 18 tháng 6.
Đà Nẵng phát hiện ca mắc covid mười chín đầu tiên.
Số lượng ca dương tính sau khi xét nghiệm lần một.
Đã tăng lên 23 trường hợp.
Đà Nẵng bắt đầu lại chu kỳ chống dịch mới.
Lần này chính quyền Đà Nẵng cho biết.
Sẽ áp dụng nhiều biện pháp mạnh hơn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Đà Nẵng.
Đã xác định theo điều tra dịch tễ bệnh nhân 12.
Nhiễm bệnh từ ngày mười tháng 6.
Nguồn lây là người tài xế từ tp hcm.
Vận chuyển hàng về nhập tại công ty nhựa Duy Tân.
Địa chỉ 145 Điện Biên Phủ.
Nguyên nhân xuất hiện ca mắc này.
Là lỗi chủ quan, bởi nếu được khai báo y tế.
Từ thành phố Hồ Chí Minh vào Đà Nẵng.
Thì khả năng sẽ không để xảy ra chu kỳ lây nhiễm.
Như hiện nay. Do vậy.
Việc truy vết cần phải nhanh chóng và thần tốc hơn nữa.
Đã lắng lại từ một tháng qua.
Ngày 20 tháng 6, công tác phòng chống dịch.
Của Đà Nẵng phải làm lại từ đầu.
Với những biện pháp mạnh mẽ hơn.
Cùng với việc lập tức phong tỏa cứng.
Cách ly y tế khu vực 407 Lê Duẩn.
Và công ty nhựa Duy Tân.
Chính quyền Đà Nẵng kêu gọi những trường hợp nào.
Đã từng đến những địa điểm trên.
Phải đến cơ quan y tế để khai báo y tế.
Kích hoạt tổ covid mười chín cộng đồng.
Rà soát những người về từ vùng dịch.
Cần phải giám sát chặt chẽ.
Nếu địa phương nào để lọt sẽ truy cứu trách nhiệm.
Người đứng đầu.
Đà Nẵng bắt đầu một đợt cao điểm mới.
Về công tác phòng chống dịch vì lần này.
Được xác định là nguồn lây phức tạp hơn.
Chu kỳ lây nhiễm của chủng mới dự báo sẽ.
Lây lan nhanh hơn. Do vậy, việc.
Siết chặt bên ngoài và khẩn trương làm sạch bên trong.
Kèm theo những biện pháp mạnh để sớm.
Ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh.
Trước những diễn biến phức tạp.
Của dịch bệnh COVID-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Và thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi sáng nay.
Đã có chỉ đạo về việc kiểm soát cách ly.
Đối với người dân từ hai địa phương có dịch này.
Về địa phương ở mức phòng chống cao hơn.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Quyết định áp dụng các biện pháp để phòng chống.
Dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn tỉnh.
Kể từ 12 giờ trưa nay cho đến khi.
Có thông báo mới. Theo đó sẽ cách ly.
Tập trung đối với tất cả người dân từ thành phố.
Hồ Chí Minh về Quảng Ngãi. Cách ly.
Tại nhà 21 ngày đối với tất cả người dân.
Từ thành phố Đà Nẵng về Quảng Ngãi.
Trừ các trường hợp cách ly tập trung theo thông báo.
Hướng dẫn của Sở Y tế. Người dân.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đã về Quảng Ngãi.
Nhưng chưa qua 21 ngày nếu không.
Tự giác chấp hành nghiêm túc việc cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú mà bị phát hiện.
Thì buộc phải cách ly tập trung theo đúng quy định.
Nếu địa phương nào quản lý người từ vùng dịch.
Về Quảng Ngãi không chặt chẽ, hiệu quả.
Người đứng đầu địa phương đó phải chịu trách nhiệm.
Chuyển sang các tin tức cập nhật.
Về tình hình an ninh trật tự, công an huyện.
Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng cho biết vừa tạm giữ.
Đối tượng Nguyễn Văn Út, trú tại ấp Tân Định 1.
Xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Và qua công tác điều tra xác minh.
Công an huyện Trần Đề đã bắt giữ.
Nguyễn Văn Út khi đang mặc trang phục.
Ngành điện lực, tự giới thiệu mình là nhân viên.
Điện lực đi bán dây điện bằng hình thức.
Lừa đảo người dân thay đường dây điện.
Từ lõi nhôm sang lõi đồng và tiếp tục.
Lừa đảo người dân mua dây điện do Út bán lại.
Loại dây điện này được Út gắn thêm.
Ở mỗi đầu 7 kim đồng để lừa đảo bà con.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng.
Thu giữ hai cuộn dây điện.
Tiếp tục khám xét nơi tạm trú của Út tại đường Trần Hưng Đạo, phường 2, thành phố Sóc Trăng, lực lượng chức năng phát hiện 10 cuộn dây điện, hai bộ đồ ngành điện lực cùng một số vật chứng.
Có liên quan. Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Đề.
Thông báo đến những ai là người bị hạn.
Có liên quan đến đối tượng Nguyễn Văn Út.
Đến ngay công an huyện Trần Đề để trình báo.
Số điện thoại 0918386709.
Gặp đồng chí Luân.
Đây là thời điểm cả nước cùng chung tay.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Và thực hiện nghiêm khẩu hiệu 5K.
Tuy nhiên mới đây vào lúc 10 giờ ngày 19 tháng 6.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã triệt xóa.
Tụ điểm đánh bài ăn thua bằng tiền.
Đáng nói, các đối tượng đánh bạc này.
Có hộ khẩu tại các tỉnh Vĩnh Long, Cà Mau.
Kiên Giang và Bến Tre.
Tiếp nhận tin báo của người dân.
Tại hộ của Lê Hồng Cẩm sinh năm 1985.
Ở ấp Phước Thạnh, xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ.
Có nhóm đối tượng tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Lực lượng cảnh sát hình sự.
Nhanh chóng đến khu vực trên kiểm tra.
Thì phát hiện và bắt giữ 11 đối tượng.
Đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường gồm.
1.650.000 đồng trên chiếu bạc.
Cùng nhiều bộ bài tay đã qua sử dụng.
Kiểm tra trên người các đối tượng.
Tạm giữ số tiền trên 24 triệu đồng.
Và 10 điện thoại di động.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận.
Có tham gia đánh bạc với hình thức đánh bài.
Mỗi lần cá cược từ 100.000 đồng trở lên.
Hiện nhóm đối tượng đánh bạc trên.
Đã được đưa về công an huyện Long Hồ.
Để tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Ngày hôm nay ngày 20 tháng 6.
Nhiều khu vực trên cả nước tiếp tục nắng nóng gay gắt.
Và đặc biệt gay gắt, nền nhiệt duy trì.
Ở mức cao, một số nơi trên 41 độ C.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng.
Thủy văn quốc gia do vùng áp thấp.
Nóng phía Tây đang hoạt động mạnh.
Và mở rộng vùng ảnh hưởng ra khắp khu vực.
Bắc Bộ, Trung Bộ. Khả năng ghi nhận.
Mức nhiệt cao nhất lên đến 40 độ C.
Liên tục từ ngày 20 tới ngày 22 tháng 6.
Đáng lưu ý, nắng nóng cao điểm.
Tập trung ở các tỉnh Đông Bắc như.
Lào Cai, Lạng Sơn, Bắc Giang, Hà Giang, Phú Thọ.
Cơ quan khí tượng cảnh báo.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp.
Với độ ẩm không khí giảm thấp.
Người dân cần đề phòng có thể gây tình trạng.
Mất nước, kiệt sức, đột quỵ do.
Sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc.
Lâu với nền nhiệt độ cao.
Người dân không nên làm việc hoặc di chuyển.
Ngoài trời quá lâu, đặc biệt từ 12 đến 15 giờ.
Là thời điểm nắng nóng đạt cường độ.
Gây gắt nhất trong ngày.
Ngoài ra mức nhiệt trên 35 độ C.
Phổ biến từ 10 đến 19 giờ.
Tại Trung Bộ, do đặc điểm của gió phơn.
Nắng nóng sẽ duy trì từ sáng sớm.
Đến tối muộn.
Chuyên gia cho biết vào ban đêm, nhiều nơi.
Miền Trung vẫn ghi nhận mức nhiệt cao.
Từ 33 cho tới 34 độ C.
Với nhiệt độ và độ ẩm không khí như hiện nay.
Nguy cơ cháy nổ có thể xảy ra.
Bất cứ lúc nào.
Vì vậy người dân cần nâng cao cảnh giác.
Đề phòng nguy cơ hỏa hoạn trước tình trạng.
Nắng nóng đặc biệt gay gắt như hiện nay.
Và trên thực tế tại nhiều địa phương.
Trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ cháy nổ.
Liên quan đến chập điện, cháy nổ đường dây điện.
Cột điện gây nhiều thiệt hại lớn.
Về tài sản.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật các tin tức trong nhịp sống 24 trên 7.
Nhịp sống 24 trên 7.
Ngay sau khi thành phố Hồ Chí Minh.
Ra chỉ thị số 10 tập trung theo hướng.
Khoanh vùng truy vết, xét nghiệm sàng lọc.
Tuân thủ nghiêm giãn cách, đặc biệt là đẩy mạnh.
Tiêm vaccine covid 19 đạt mức miễn dịch.
Cộng đồng trong thời gian sớm nhất có thể.
Thì quận Gò Vấp đã triển khai lực lượng.
Để tuyên truyền nhắc nhở, xử lý chợ tự phát.
Trên địa bàn. Đây là một biện pháp cứng rắn.
Nhằm lập lại trật tự đô thị, đặc biệt là.
Chấn chỉnh công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại những địa điểm này.
Trên đường số 59 chợ Thạch Đà.
Lực lượng chức năng tiến hành phát loa.
Tuyên truyền thông báo yêu cầu giải tán.
Chợ tự phát, buôn bán lấn chiếm lòng lề đường.
Đồng thời nhắc nhở người dân tuân thủ các.
biện pháp phòng chống dịch covid mười chín
Hai bên vỉa hè cũng được căng dây giới hạn.
Hướng dẫn người dân chấp hành quy định.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Mặc dù là chỉ thị 10 của thành phố đã ban hành.
Tuy nhiên là cái ý thức của một số.
Người buôn bán cũng như là một số.
Người dân cũng vẫn chưa.
Chấp hành. Và từ sáng đến nay.
Là phường, các lực lượng của phường.
Cũng đã phải căng sức để.
Tuyên truyền nhắc nhở và thậm chí là.
Cũng có xử phạt đối với những trường hợp không chấp hành.
Trước đó, chiều ngày 19 tháng 6.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã ban hành.
Chỉ thị với 6 điểm mới trong công tác.
Phòng chống dịch. Một trong số đó.
Là yêu cầu giải tán chợ tự phát.
Động thái này buộc phải thực hiện.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Còn nhiều khả năng lây nhiễm trong cộng đồng.
Chưa được kiểm soát hết, do đó các quận.
Quyện trên địa bàn thành phố sẽ đồng loạt.
Triển khai lực lượng dứt điểm xử lý.
các chợ tự phát trong ngày hôm nay 20 tháng 6. Sợ chứ, tụi em chỉ bằng cách là như đeo bao tay, bịt khẩu trang, đeo kiếng là hết sức có thể. Rồi hạn chế nói chuyện tiếp xúc với khách hàng thôi, chứ còn thật sự là miếng cơm manh áo mình vẫn phải làm, tại bây giờ mình không biết dịch bao giờ hết. Bây giờ dịch kêu là 2 tháng hết, tụi em sẵn sàng ở nhà 2 tháng. Nhưng bây giờ mình dịch mình không biết bao nhiêu năm, bao nhiêu tháng hết được. Cho nên tụi em vẫn phải sống.

Của thành phố Hồ Chí Minh thì chỉ dẹp chợ tự phát, chợ truyền thống, siêu thị vẫn hoạt động bình thường, tuy nhiên phải tuân thủ công tác.
Phòng chống dịch, giữ khoảng cách an toàn. Sở Công Thương Tp Hcm cũng khẳng định trong mọi tình huống.
Hàng hóa được duy trì, cung cấp đầy đủ cho người tiêu dùng.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng hóa.
Trên diện rộng dẫn tới việc tăng giá đột biến.
Do đó, việc tích trữ, mua sắm quá nhiều.
Là việc không cần thiết, gián tiếp gây ra.
Việc tập trung đông người tại một điểm.
Tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Sau quận Gò Vấp thì quận Bình Tân được coi là điểm nóng.
Đợt bùng phát dịch thứ tư trong 2 tuần đầu.
Mức độ lây nhiễm tại khu vực quận Bình Tân.
Chỉ khoảng là 3,1 ca mỗi ngày.
Tuy nhiên trong những ngày gần đây, đặc biệt.
Từ ngày 17 đến ngày 19 tháng 6.
Mức độ lây nhiễm tăng cao, bình quân là 30 ca mỗi ngày.
Nhận thấy tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Quận Bình Tân đã xin ý kiến Ủy ban Nhân dân thành phố.
Phong tỏa các khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Nhằm khống chế dịch bệnh không để lây lan trong cộng đồng.
Từ 0 giờ sáng ngày 20 tháng 6.
Những rào chắn đã bắt đầu được dựng lên.
Tại đầu các tuyến đường hẻm trên địa bàn phường An Lạc.
Để thực hiện cách ly xã hội 14 ngày.
Đối với những cư dân sống trong khu vực này.
Khu vực được phong tỏa gồm khu phố 2.
Khu phố 3, khu phố 4 thuộc phường An Lạc.
với dân số gần 56.000 người.
Tất cả người dân sẽ được lấy mẫu xét nghiệm.
Để khoanh vùng truy vết dập dịch triệt để trong những ngày tới.
Chỉ có riêng cái khu vực mà nó đặc biệt là mức độ lây nhiễm cao như thế này nè.
Thì quận tiến hành phong tỏa.
Thì một số doanh nghiệp cũng có cái ảnh hưởng trong cái vấn đề sản xuất.
Quận cũng đã có tuyên truyền vận động.
Để cho số doanh nghiệp này cũng như nhân dân.
Đồng tình ủng hộ cái chủ trương của thành phố, của quận.
Trong cái việc tập trung tối đa.
Trong.
Từ 10 đến 14 ngày tới.
Để chúng ta có thể khoanh vùng, cách ly dập dịch.
Ủy ban nhân dân quận Bình Tân chủ trì phối hợp.
Với các cơ quan đơn vị có liên quan.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch, an ninh trật tự.
Tổ chức chốt chặn tại các tuyến đường, tuyến hẻm.
Ra vào các khu vực thực hiện phong tỏa.
Đảm bảo cung ứng đầy đủ các nguồn nhu yếu phẩm thiết yếu.
Lương thực thực phẩm cho người dân tại khu vực phong tỏa.
Lại cái này là giống như là người ta kêu cách ly tới.
Giờ là mình phong tỏa ở đây, mình không được vô nữa.
Tại vì anh không về được cũng không cho vô là phải chuyền đồ ra.
Chứ mình không có đi ra được.
Mình tuân thủ luật, nhà em có chuẩn bị hết rồi ạ.
Dạ, đồ ăn với lại thức uống đồ với lại thuốc men đồ.
Thì bây giờ nói chung là quận Bình Tân.
Mình giờ là dịch quá tràn lan rồi.
Thì chính phủ thì làm cái điều này thì cũng tốt.
Để bảo đảm cho người dân mình được sức khỏe an toàn.
Thì trước mắt là nó không phải bị khó khăn rồi đó.
Chuyện đi lại mà đi không được rồi làm ăn đồ kia.
Nó phải.
Đình trệ, mình không có ra được đi làm.
Thì đó cũng là một cái khó khăn rồi đó.
Theo đó, quận Bình Tân đã liên kết với các đơn vị.
Để cung ứng các mặt hàng thiết yếu trong khu vực phong tỏa.
Các cửa hàng tiện ích vẫn tiếp tục hoạt động.
Để cung ứng nhu yếu phẩm cho người dân.
Và chỉ phục vụ cho người dân trong khu vực giãn cách.
Chỉ chở hàng hóa, không chở người ra vào khu vực này.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng của thành phố.
Các sở ngành và sự chủ động của quận Bình Tân.
Hy vọng người dân trong 37 điểm phong tỏa.
Sẽ chung tay cùng chính quyền để sớm khoanh vùng dập dịch.
Để cuộc sống trở lại bình thường trong những ngày gần nhất.
Các trường hợp vi phạm công tác phòng chống dịch.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang thông tin về chiến dịch tiêm vaccine COVID-19.
Trong ngày hôm nay ngày 20 tháng 6.
Lực lượng y tế tiếp tục triển khai nhiều điểm tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho công nhân tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Và các doanh nghiệp trọng điểm ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tại điểm tiêm vaccine ở công ty VNG.
Khu chế xuất Tân Thuận, quận 7.
Có 1.200 người lao động được tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Ngoài các nhóm có nguy cơ mắc bệnh cao.
Được ưu tiên tiêm miễn phí theo nghị quyết 21 của chính phủ.
Tp hcm ưu tiên triển khai tiêm ngừa cho lực lượng công nhân.
Để đảm bảo an toàn, duy trì hoạt động sản xuất.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 17 khu chế xuất và khu công nghiệp với 280.000 người lao động.
Theo trung tâm y tế quận 7, dự kiến trong ngày hôm nay.
Khoảng 3.000 công nhân của công ty may Nhà Bè.
Và 5 công nhân khu chế xuất Tân Thuận được tiêm chủng.
Việc ưu tiên tiêm vaccine covid mười chín trước cho công nhân.
Giúp doanh nghiệp và người lao động an tâm sản xuất.
Kinh doanh. Các điểm tiêm chủng lưu động phải lựa chọn nơi thông thoáng.
Đảm bảo giãn cách, đảm bảo phòng chống dịch và an toàn tiêm chủng.
Hoạt động tiêm vaccine covid mười chín được triển khai theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Gồm tư vấn, tiêm, theo dõi sau tiêm và xử lý phản ứng.
Khi mà các bệnh nhân mà khi mà được tiêm ở đây thì sẽ được theo dõi trước.
Theo dõi sau tiêm và theo dõi ít nhất là 30 phút kể từ lúc tiêm xong.
Để phát hiện những triệu chứng bất thường, những tác dụng phụ của vaccine.
Như là đau, ngứa, nổi mề đay hoặc là những triệu chứng nặng hơn.
Và sau đó khi mà sau khi tiêm xong thì bệnh nhân sẽ được hướng dẫn.
Để tự theo dõi tại nhà về những triệu chứng khó chịu sau tiêm.
Thường gặp là những cái triệu chứng như là sốt 38, 39 độ, đau cơ, đau khớp.
Mệt mỏi hoặc là tiêu chảy nhẹ.
Và trong một số trường hợp mà người ta bị những cái phát ban da nặng hơn.
Hoặc khó thở, hoặc buồn nôn, nôn nhiều.
Thì đó là những cái tình huống mà bệnh nhân nên quay lại tái khám ngay tại cơ sở y tế.
Trong chiến dịch tiêm chủng lớn nhất lịch sử này.
Thành phố Hồ Chí Minh đã huy động hơn 5 nhân viên y tế.
Để triển khai tiêm 836 liều vaccine trong 7 ngày.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố đã ghi nhận thêm 46 trường hợp nhiễm Covid 19.
Bao gồm 41 ca là các trường hợp tiếp xúc với các bệnh nhân đã được cách ly.
Năm trường hợp đang điều tra dịch tễ, phân bố tại quận 8, một trường hợp.
Quận 12 một trường hợp, quận Bình Tân hai trường hợp, thành phố Thủ Đức một trường hợp.
Từ giờ ngày 20 tháng 6, thành phố thực hiện chỉ thị 10 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Người dân cần tuân thủ đúng các quy định, chỉ ra khỏi nhà khi thật sự cần thiết.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng bệnh theo thông điệp 5K của Bộ Y tế khi ra khỏi nhà.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh thì một thông tin đang được nhiều người quan tâm.
Đó là thành phố Hồ Chí Minh đã nhận được bao nhiêu liều vaccine COVID-19.
Và đã được tiêm cho những đối tượng nào?
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã nhận 4 đợt vaccine COVID-19.
Đợt một có 8 liều.
Đợt hai là 55 liều, đợt ba là 70 liều và đợt bốn là 836 liều.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh được cấp tổng cộng 969.000 liều vaccine covid mười chín.
Tương đương 96.900 lọ.
Theo tiêu chuẩn một lọ tiêm được 10 mũi tức 10 liều.
Nếu tiêm tiết kiệm đạt đến 12 mũi.
Do đó, với số lượng 96.900 lọ vaccine được cấp, nếu tiêm tiết kiệm.
Thành phố Hồ Chí Minh có thể tiêm được 1,162 triệu liều.
Trong đó số đã tiêm đã có nhiều nhân viên y tế tuyến đầu đã được tiêm mũi thứ hai.
Theo chỉ đạo của Bộ Y tế, những người tham gia điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thì phải đảm bảo điều kiện tiêm đủ hai mũi.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm xong đợt một.
Đợt 2 và đang tiêm đợt 3 với khoảng 45 người được tiêm.
Đến nay tổng số người tiêm mũi một qua ba đợt là hơn 44.
Tiêm mũi 2 qua ba đợt đã hơn 50.
Đối tượng tiêm là nhân viên y tế tuyến đầu chống dịch.
Nhân viên phục vụ khu cách ly khách sạn, nhân viên sân bay Tân Sơn Nhất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án cố ý làm lây lan dịch bệnh.
Tại xã Mỹ Hạnh Đông, thị xã Cai Lậy.
Khiến toàn bộ xã này bị phong tỏa để ngăn Covid-19 lây lan trên diện rộng.
Ổ dịch Covid-19 tại xã Mỹ Hạnh Đông khởi phát vào ngày 11 tháng 6.
Sau khi một bệnh nhân 46 tuổi ngụ ấp Mỹ Hội, xã Mỹ Hạnh Đông đến khám bệnh.
Tại trạm y tế xã Mỹ Hạnh Đông và phát hiện dương tính với covid mười chín.
Qua truy vết phát hiện nguồn bệnh xuất phát từ một người phụ nữ 38 tuổi.
Ngụ đường Phạm Văn Chiêu, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó bà này về nhà chồng tại ấp Mỹ Hội nhưng không tự giác khai báo y tế.
Không chấp hành cách ly phòng chống dịch, không hợp tác với cán bộ y tế.
Trong lấy mẫu xét nghiệm. Thậm chí lực lượng chống dịch đã phải cưỡng chế bà này.
Để lấy mẫu xét nghiệm.
Đến nay xã Mỹ Hạnh Đông đã có 21 ca mắc Covid 19.
Trong đó có 10 trường hợp là F1 của người phụ nữ.
Các trường hợp còn lại là người tiếp xúc gần với bệnh nhân khác.
Nhưng cũng xuất phát từ người phụ nữ này.